các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam, 28 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 45 năm chiến thắng.
Hà Nội Điện Biên Phủ trên không của Quân chủng Phòng không Không quân.
Đã được tổ chức trang trọng tại Hà Nội.
Xung quanh đề xuất lắp camera phạt nguội hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Học tập kinh nghiệm từ việc xử phạt nguội xe vi phạm giao thông.
Các nhà khoa học Trung Quốc vừa có những phát hiện mới.
Về sự tồn tại của loài chim cánh cụt ở Bắc Cực.
Thị trường mua sắm châu Âu nhộn nhịp mùa Giáng sinh.
Đây là một dịp vừa vui lại vừa hối hả của hàng triệu gia đình.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội quốc phòng toàn dân.
Và 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Nhân dịp này, trong sáng ngày hôm qua.
Quân chủng Phòng không Không quân đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tới dự chúc mừng và giao nhiệm vụ cho tập thể cán bộ, quân nhân chuyên nghiệp.
Hạ sĩ quan, chiến sĩ, công nhân viên quốc phòng của Quân chủng Phòng không Không quân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Để phát huy truyền thống đơn vị anh hùng, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Bảo vệ vững chắc bầu trời Tổ quốc.
Quân chủng cần quán triệt và thực hiện tốt các nghị quyết của Đảng, của Quân ủy Trung ương.
Trong đó thường xuyên chăm lo xây dựng quân chủng vững mạnh toàn diện.
Lấy xây dựng về chính trị làm cơ sở để nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu.
Bảo đảm toàn quân chủng là một khối thống nhất về ý chí và hành động.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, với chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chăm lo xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên ngang tầm với yêu cầu nhiệm vụ mới.
Giữ vững sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng trong mọi tình huống.
Thủ tướng tin tưởng với những thành tích chiến công và truyền thống hào hùng trong những năm qua.
Chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, trực tiếp là Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Toàn thể cán bộ, tướng lĩnh, sĩ quan và chiến sĩ Quân chủng Phòng không Không quân.
Sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thử thách, hoàn thành vẻ vang các nhiệm vụ được giao.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Để nâng cao tính chủ động và khả năng sẵn sàng chiến đấu, kịp thời dập tắt đám cháy xảy ra.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy gây ra.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 Cảnh sát thành phố Hà Nội.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với sự tham gia phối hợp của nhiều lực lượng phương tiện tại trụ sở UBND quận Hai Bà Trưng, thành.
Hà Nội. Huy động 120 người thuộc các cơ quan trên địa bàn phối hợp, các đơn vị tham gia diễn tập.
Sau khi nhận được tin báo cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã khẩn trương đến hiện trường.
Triển khai lực lượng, đội hình chữa cháy và cứu nạn kịp thời các nạn nhân mắc kẹt.
Từ đợt diễn tập lần này, các cơ quan chức năng sẽ nhân rộng hơn nữa.
Việc tổ chức phối hợp giữa các lực lượng, đơn vị trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cho nhiều các loại hình cơ sở khác nhau.
Thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, đồng thời đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền.
Bằng những tình huống thực tế để tác động có hiệu quả đến người đứng đầu các cơ sở và quần chúng nhân dân.
Năm 2017, trên địa bàn quận Hai Bà Trưng đã xảy ra 80 vụ cháy, sự cố.
Gây thiệt hại 20 tỷ đồng và làm chết hai người.

Và đề xuất biện pháp tháo gỡ chính sách, luật pháp, thủ tục quy trình tố tụng.
Nhằm phát huy vai trò của các tổ chức xã hội và hội bảo vệ quyền trẻ em.
Trong phòng ngừa, chăm sóc, bảo vệ trẻ em khỏi bị bạo hành, xâm hại tình dục.
Là nội dung của diễn đàn được Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam và Mạng Bảo vệ quyền trẻ em.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức vào sáng qua tại Hà Nội.
Diễn đàn là buổi trao đổi kinh nghiệm giữa các tổ chức xã hội, các ngành chức năng.
Về những giải pháp trong phòng ngừa, ngăn chặn vấn đề bạo hành xâm hại tình dục trẻ em.
Diễn đàn đã thống nhất một số vấn đề khuyến nghị về việc phòng chống xâm hại tình dục trẻ em.
Như đề nghị thống nhất quy định pháp luật trong bộ luật hình sự.
Kiến nghị bổ sung nạn nhân bị xâm hại tình dục là trẻ em nam.
Rút ngắn thời gian tiến hành tố tụng, cụ thể như đẩy nhanh tiến độ điều tra, giám định pháp y thương tích tâm lý.
Cần cử luật sư tham gia từ giai đoạn điều tra, bổ sung đối tượng trẻ em bị xâm hại tình dục vào đối tượng được hỗ trợ giúp pháp lý.
Xin được tiếp tục với các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Vào ngày 21 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã xét xử sơ thẩm bị cáo Vũ Thị Hồng Yến.
trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Về hành vi tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến tháng 7 năm 2016.
Với chức vụ kế toán trưởng của trường Cao đẳng nghề du lịch Cần Thơ.
Yến đã lập các chứng từ khống để chiếm đoạt tài sản của nhà trường.
Với số tiền 8,3 tỷ đồng.
Cụ thể, Yến đã lập 25 ủy nhiệm chi khống.
Tổng cộng trên 3,6 tỷ đồng.
Nâng khống phụ cấp ưu đãi nhà giáo tiền lương.
Và thu nhập tăng thêm hơn 4,7 tỷ đồng.
Ngày 15 tháng 8 năm 2016.
Yến bị cơ quan điều tra bắt tạm giam.
Quá trình điều tra, Yến thừa nhận.
Số tiền chiếm đoạt đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo Yến.
Đã xâm hại trực tiếp đến quyền sở hữu tài sản.
Có giá trị đặc biệt lớn của trường Cao đẳng nghề Du lịch Cần Thơ.
Xâm hại đến uy tín, sự hoạt động đúng đắn của tổ chức nhà nước.
Gây dư luận xấu trong xã hội.
Do đó đã tuyên phạt bị cáo 20 năm tù.
Về tội danh tham ô tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo phải hoàn trả số tiền đã chiếm đoạt.
Còn tại Lạng Sơn, lực lượng quản lý thị trường tỉnh.
Đã phối hợp với trạm kiểm soát giao thông Tùng Diễn.
Bắt giữ thành công hai xe chở khách.
Có hành vi vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Khi hai chiếc xe này lưu thông qua địa bàn huyện Chi Lăng.
Hai chiếc xe ô tô khách 29 chỗ biển số.
B 16992 do lái xe Khuất Duy Trường.
Và xe khách 29B 13678 do lái xe Nguyễn Thanh Bình.
Đã được đưa về trụ sở đội quản lý thị trường số 4 kiểm tra.
Trên khoang hành khách của cả hai chiếc xe.
Đều có rất nhiều các loại hàng hóa do Trung Quốc sản xuất.
Trong đó ngoài một số mặt hàng có hóa đơn chứng từ.
Cơ quan chức năng cũng phát hiện một số lượng hàng lớn nhập lậu.
Được giấu trên hai chiếc xe này.
Như bộ kích wifi, kem đánh giày, áo dạ nữ.
Có giá trị ước tính khoảng 50 triệu đồng.
đáng chú ý trên xe khách hai mươi chín b mười sáu nghìn chín trăm chín mươi hai
Còn chở 6 kiện hàng gồm 70 đôi giày.
Mang nhãn hiệu Nike có dấu hiệu giả nhãn mác.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản thu giữ số hàng hóa trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, rác thải nói chung và đặc biệt là rác thải y tế.
Luôn là vấn đề làm đau đầu các địa phương.
Bởi những hậu quả lâu dài về môi trường mà nó gây ra.
Mới đây, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai dự án.
Dây chuyền xử lý rác thải công nghệ mới.
Có khả năng tiêu hủy hoàn toàn chất thải rắn y tế nguy hại.
Mỗi tháng các bệnh viện, cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Thải ra khoảng 280 tấn rác y tế.
Trong đó có khoảng 100 tấn rác thải rắn nguy hại.
Rác thải rắn y tế là loại khó xử lý.
Nên biện pháp thường được áp dụng từ trước đến nay là chôn xuống đất.
Rất nguy hại cho môi trường.
Dự án mà tỉnh Quảng Ninh triển khai.
Là ứng dụng công nghệ lò đốt chưng cất khí khô tiên tiến của Nhật Bản.
Dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2025.
Giúp giải quyết dứt điểm việc chôn lấp rác thải nguy hại xuống lòng đất.
Chúng tôi đã xử lý cái rác cho thành phố Uông Bí được 2 năm nay.
Ở đây thì phải nói là nhà máy rác của chúng tôi.
Nó phù hợp ở hai cái góc độ.
Góc độ thứ nhất là phù hợp về mặt công nghệ.
Công nghệ của chúng tôi đã được tích hợp của tất cả các cái nước tiên tiến.
Rồi các cái nước trong khu vực.
Và đồng thời cả cái điều kiện Việt Nam.
Với cái điều kiện là không khí.
Phù hợp thứ hai của chúng tôi là nó phù hợp về cái.
Kinh phí và hiệu quả của đầu tư.
Với cái điều kiện Việt Nam.
Chi phí cho một xử lý.
Một tấn rác thải hiện nay.
Nó không phải là cao.
Nhưng mà chúng tôi thì với cái điều kiện chi phí.
Là chúng tôi có khả năng.
Thu hồi được vốn.
Và cũng đảm bảo cái việc là phát triển doanh nghiệp.
Trước kia thành phố Uông Bí.
Cũng như là xã Thượng Yên Công.
Xử lý rác thải sinh hoạt.
Cơ bản là thực hiện.
Việc chôn lấp.
Cái vấn đề mà không có diện tích.
Và môi trường của nước rỉ rác.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Tuy nhiên thì từ năm 2000.
Trở lại đây.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng Việt Long.
Đã đầu tư nhà máy xử lý rác thải.
Tại xã Thượng Yên Công.
Của chúng tôi thì.
Cơ bản là đã được giải quyết.
Một ngày đối với thành phố Uông Bí.
Có được khoảng 50 đến 70 tấn rác.
Đều được đốt hết trong ngày.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Trong xử lý rác thải y tế nguy hại.
Là yêu cầu cấp thiết hiện nay trên cả nước.
Nó góp phần giảm thiểu.
Tác động xấu đến môi trường.
Khi nguy cơ ô nhiễm ngày càng cao hơn.
Sau một thời gian ra quân.
Triển khai quyết liệt.
Việc dẹp lòng đường vỉa hè.
Đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Thế nhưng gần đây, tình trạng tái lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Lại diễn ra khá phổ biến.
Ở hầu hết các quận huyện.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trước thực tế đó, mới đây Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã có đề xuất thành phố cho lắp thêm.
Một số camera tại các tuyến vỉa hè.
Để xử lý phạt nguội.
Hành vi lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Học tập kinh nghiệm từ việc xử lý phạt nguội.
Xe vi phạm giao thông.
Chủ yếu các vi phạm lấn chiếm lòng đường hè phố.
Tập trung vào các sai phạm liên quan đến.
Việc dừng đỗ xe máy, ô tô.
Để thực hiện các hoạt động giao dịch.
Tại các cửa hàng ven đường.
Đây là những vi phạm chính cản trở hoạt động của người đi bộ.
Thế nhưng nhiều người thì lại cho rằng.
Chúng ta cần cân nhắc kỹ đặc thù từng tuyến phố.
Mới có thể lắp đặt được hệ thống camera.
Vì hạ tầng giao thông đô thị.
Tại thủ đô hiện nay chưa đồng bộ.
Và nhiều tuyến phố có diện tích vỉa hè khác nhau.
Và công năng sử dụng cũng khác nhau.
Thực ra bây giờ kể cả xe.
Đang để đúng vạch này.
Cũng chưa thấy hợp lý lắm.
Chưa nói đến bây giờ.
Lắp camera.
Cũng chưa phù hợp với cả.
Tình hình bây giờ.
Nói chung hiện trạng bây giờ mình phải.
Hệ thống hạ tầng.
Nó phải tốt hơn.
Thì là mình mới làm được theo quy củ.
Được. Chứ bây giờ là vẫn còn lộm nhộm lắm.
Đường này thế này.
Đường khác thì khác mà.
Cho nên là.
Nó không theo quy luật.
Bây giờ lắp cũng được thôi.
Một số tuyến phố chính thì lắp được.
Lên quy hoạch.
Đúng thì là được.
Ở những cái phố nhỏ.
Thì mình nghĩ không phù hợp.
Không cho người ta đỗ vỉa hè.
Thì cũng khó.
Còn ô tô thì.
Căn bản là phải giải pháp là.
Phải có chỗ đỗ cho.
Ô tô và xe máy.
Chứ bây giờ không có.
Thì bây giờ bảo phạt thì cũng khó.
Còn về phía các chuyên gia.
Thì lại cho rằng.
Việc lắp đặt camera phạt nguội.
Các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Rất khó thực hiện.
Vì đa phần hành vi lấn chiếm.
Đều xuất phát từ phía khách hàng.
Việc phạt các cửa hàng.
Vì vi phạm của khách.
Xem ra không thỏa đáng.
Muốn xử phạt được hành vi này.
Phải xử phạt tại chỗ.
Chứ không thể phạt nguội.
Một số chuyên gia.
Đã đưa ra kinh nghiệm xử phạt.
Tại các quốc gia khác trên thế giới.
Mà chúng ta cũng nên cân nhắc.
Chỉ có cảnh sát giao thông.
Với lại giao thông công chính làm được.
Có một phần cảnh sát trật tự làm nữa.
Nhưng mà làm không xuể.
Thì cái đấy chúng ta giao cho tư nhân làm.
Tạo một cái cơ chế giao cho tư nhân làm.
Người ta sẽ làm được, làm tốt.
Cái phần tiền thu được.
một phần người ta trang trải
Cái chi phí nhân công của người ta.
Một phần người ta nộp vào ngân sách của thành phố.
Không khó khăn, làm được hết.
Có thể thấy.
Việc lắp đặt camera.
Để phạt nguội các vi phạm giao thông.
Và các vi phạm về lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Có tính chất hoàn toàn khác nhau.
Chính vì vậy.
Khó có thể áp dụng được.
Khi mà lòng đường vỉa hè.
Chưa có một quy chuẩn rõ ràng.
Các cơ quan chức năng.
Cần cân nhắc kỹ lưỡng trước khi thực hiện.
Bài học kinh nghiệm.
Về đợt lát đá vỉa hè mới đây.
Là một ví dụ cụ thể.
Quý vị và các bạn.
Đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay bây giờ là mục điểm báo.
Thưa quý vị.
Một trong những nội dung.
Mà dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi đưa ra.
Đó là phương án tăng tuổi nghỉ hưu.
So với hiện nay.
Tuy nhiên thì dự thảo này.
Cũng còn không ít băn khoăn.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Cứ mỗi năm tăng thêm 6 tháng.
Cho đến khi Nam đủ 62 tuổi.
Nữ đủ 60 tuổi.
Theo phương án này.
Sẽ mất 10 năm để tuổi nghỉ hưu của nữ.
Ở độ tuổi 60.
Và 4 năm để tuổi nghỉ hưu ở nam.
Là 62 tuổi.
Điều này sẽ có tác dụng.
Làm chậm quá trình thâm hụt quỹ.
Đồng thời kết thúc lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu.
Sẽ giải quyết được một bước vấn đề.
Bình đẳng giới về tuổi nghỉ hưu.
Giữa nam và nữ.
Nếu ta để tuổi nghỉ hưu như cũ.
Thì sẽ ảnh hưởng tới cơ hội việc làm, thăng tiến.
Của phụ nữ và họ bị hạn chế rất nhiều.
Dù đưa ra được nhiều lập luận.
Về lợi ích nhưng ý tưởng tăng tuổi hưu.
Của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Không dễ nhận được sự đồng thuận.
Đặc biệt là lực lượng lao động trực tiếp.
Doanh thu nghìn tỷ đồng.
Thị phần mở rộng mạnh mẽ.
Tuy nhiên thì việc thu các loại thuế.
Với các trang web đặt phòng trực tuyến.
Của nước ngoài như là agoda com.
Hay booking com vẫn rất khó khăn.
Phân tích về vấn đề này.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
Có đăng bài bịt lỗ hổng của luật.
Để tránh thất thu.
Bộ Tài chính cũng yêu cầu các trang kinh doanh.
Đặt phòng trực tuyến của nước ngoài.
Phải nộp thuế giá trị gia tăng.
Và thuế thu nhập doanh nghiệp là 5.
Theo tỷ lệ trực tiếp trên doanh thu được hưởng.
Tuy nhiên thì thực tế thu thuế.
Từ những đơn vị kinh doanh.
Tại nước ngoài này vẫn không hề đơn giản.
Ông Lưu Đức Huy, vụ trưởng vụ chính sách thuế.
Tổng cục Thuế cũng phải thừa nhận.
Loại hình kinh doanh đặt hàng trực tuyến.
Tại Việt Nam vẫn còn khá mới mẻ.
Với nhiều lỗ hổng về quản lý thuế.
Do luật thuế hiện chưa theo kịp.
Với sự phát triển của thị trường.
Để siết quản lý thuế với các dịch vụ.
Xuyên biên giới này, Tổng cục Thuế.
Đề xuất yêu cầu các dịch vụ này.
Khi thanh toán phải thanh toán qua.
Cổng thanh toán nội địa.
Trong khi tiền ảo như là Bitcoin.
Được sinh ra dựa trên công nghệ.
Blockchain, chuỗi khối.
Thì hàng loạt các loại tiền ảo ra đời sau này.
Lại sinh ra thông qua ICO.
Tức là phát hành tiền ảo nhằm huy động vốn.
Cho các start up. Các chuyên gia cho rằng.
Đa phần các hoạt động ICO.
Là không đáng tin tưởng.
Lý giải vì sao mà.
Các doanh nghiệp huy động vốn lại thông qua tiền ảo.
Mà không phát hành cổ phiếu.
Các chuyên gia cho rằng đa phần các nhà đầu cơ.
Là công chúng không hiểu biết về tài chính.
Nên nhiều việc gọi vốn.
Sẽ rất dễ dàng hơn so với.
Các nhà đầu tư chuyên nghiệp. Tuy nhiên, đây mới chỉ.
Là rủi ro ban đầu, rủi ro nhất.
Hiện nay từ việc ICO.
Được thổi phồng lên một cách quá đáng.
Do hoạt động đầu cơ và đáng chú ý.
Nhiều trường hợp của các doanh nghiệp ICO.
Lấy tiền xong bỏ trốn. Chi tiết.
Xin mời quý vị đón đọc trên báo An ninh Thủ đô.
Số ra ngày hôm nay.
Báo Giáo dục và Đào tạo.
Vừa công bố dự thảo chương trình.
Các môn học mới để lấy ý kiến.
Giáo viên và các nhà chuyên môn. Trong đó.
Chương trình ngữ văn mới đã có nhiều.
Thay đổi khác biệt so với chương trình hiện hành.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Số ra ngày hôm nay.
Theo đó, ở chương trình ngữ văn mới.
Giáo viên chỉ bắt buộc dạy 6 tác phẩm.
Và được lựa chọn học những bài.
Trong phần gợi ý của sách giáo khoa.
Căn cứ vào yêu cầu cần đạt được.
Ở mỗi lớp, giáo viên chọn dạy những văn bản.
Phù hợp được khuyến nghị trong phụ lục.
Hoặc ngoài phụ lục, học sinh cũng được.
Đề xuất văn bản phù hợp với yêu cầu của chương trình.
Và lứa tuổi để thảo luận trong nhóm.
Trong lớp, giáo viên bàn bạc dân chủ.
Với học sinh để quyết định sử dụng.
Những văn bản này. Ngoài ra, dự thảo.
Chương trình ngữ văn mới cũng thay đổi cách đánh giá.
Đối với học sinh theo hướng tiếp cận.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Lực lượng chức năng Bình Định.
Tăng cường ghi hình xử lý vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông dịp cuối năm.
Góp phần ngăn ngừa đến mức thấp nhất các vụ.
Tai nạn giao thông.
Cô giáo hơn 10 năm.
Mở lớp dạy bồi dưỡng miễn phí cho các học sinh.
Nghèo, chắp cánh ước mơ cho bao thế hệ.
Học sinh thi đỗ vào các trường danh tiếng.
Tại Huế và thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến đường ven biển Phạm Văn Đồng.
Đoạn qua phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Hậu quả là vụ tai nạn đã làm một nam sinh viên tử vong tại chỗ.
Thông tin chi tiết trong cụm tin vắn sau đây.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Nạn nhân đi học về bằng xe máy đã xảy ra va chạm.
Với xe bồn tưới nước mang biển kiểm soát 79C.
Đang tưới cây xanh trên dải phân cách cứng.
Sau khi va chạm, nạn nhân ngã về phía bên phải đường.
Và bị xe ô tô khách 45 chỗ mang biển kiểm soát.
B 16953 chạy cùng chiều cán qua người.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Tại Điện Biên, khoảng hơn 9 giờ ngày 21 tháng 12.
Tại km 74 100 quốc lộ 279.
Đoạn giao nhau với đường Sùng Phái Sinh, thành phố Điện Biên Phủ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe tải chở hàng mang biển kiểm soát 29C 37696.
Do tài xế Hoàng Quốc Huấn, chú tỉnh Nam Định.
Thì xảy ra va chạm với bà Nguyễn Thị Hiên.
Vụ va chạm khiến bà Hiên bị kẹt vào hai bánh giữa của xe.
Và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do bà Hiên đi bộ dưới lòng đường.
Thiếu quan sát, giật mình bởi tiếng động của xe khác.
Nên xảy ra va chạm.
Tại Bình Định, nhằm góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp cuối năm, góp phần ngăn ngừa đến mức thấp nhất.
Các vụ tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Đã đồng loạt tăng cường áp dụng các biện pháp ghi hình vi phạm.
Để xử phạt nguội.
Theo kế hoạch, song hành với các biện pháp tuần tra kiểm soát công khai.
Trên các tuyến đường, hàng đêm cảnh sát giao thông tỉnh Bình Định.
Bố trí các tổ công tác bí mật sử dụng camera.
Để ghi lại hình ảnh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Từ những hình ảnh trên đối chiếu với hồ sơ lưu trữ.
Cảnh sát giao thông mời chủ phương tiện đến cơ quan để làm rõ.
Xử lý theo quy định.
Biện pháp trên được triển khai từ giữa tháng 12.
Chủ yếu là tại thành phố Quy Nhơn và khu vực trung tâm.
Các huyện thị xã trên địa bàn.
Và dự kiến sẽ được duy trì đến sau Tết Nguyên đán 2024.
Ngày hôm qua, ông Trần Kỳ Hình, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ dừng tiếp nhận đăng kiểm.
Cấp chứng nhận an toàn kỹ thuật đối với xe ô tô sản xuất lắp mới.
Hoặc nhập khẩu mới sử dụng nhiên liệu diesel có mức khí thải.
Không đạt tiêu chuẩn Euro 4 trở lên.
Lý do là thực hiện theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và của Bộ Giao thông Vận tải về thực hiện lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải.
Đối với ô tô, xe gắn máy.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, tất cả các loại xe ô tô sản xuất lắp ráp và nhập khẩu mới.
Phải đáp ứng tiêu chuẩn khí thải mức 4 theo đúng quy định.
Tại quyết định số 49 mới được kiểm định, cấp chứng nhận lưu thông.
Đối với các phương tiện sử dụng nhiên liệu diesel, các doanh nghiệp nhập khẩu.
Sản xuất lắp ráp ô tô phải có kế hoạch nhập khẩu.
Sản xuất đảm bảo việc hoàn thành các thủ tục hải quan, đăng kiểm.
và đưa ra thị trường trước ngày ba mươi một mười hai hai nghìn mười bảy
Sau thời điểm này, nếu không hoàn thành, phải tái xuất hoặc xuất khẩu phương tiện.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa tổ chức hai lớp tập huấn nghiệp vụ đăng ký, đăng kiểm.
Xuồng máy công an nhân dân cho cán bộ chiến sĩ làm công tác này trên phạm vi toàn quốc.
Việc hướng dẫn thực hành cho các học viên được tiến hành tại tuyến sông Đào do.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Nam Định phối hợp thực hiện.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh Nam Định được giao trách nhiệm phối hợp.
Với phòng 6 của Cục Cảnh sát Giao thông chuẩn bị các điều kiện để việc hướng dẫn.
Thực hành cho gần 150 học viên đến từ công an các đơn vị địa phương trong cả nước diễn ra thuận lợi.
Sau khi tiếp thu nội dung lý thuyết, các học viên sẽ lần lượt trực tiếp được thực hành.
Trên cạn và dưới sông. Quá trình diễn ra đảm bảo an toàn, 100% các học viên tham gia tập huấn.
Có bài nghiệm thu đạt kết quả tốt. Lịch tập huấn được chia thành hai đợt, mỗi đợt kéo dài từ 5 đến 11, ngày mùng 5 đến.
Ngày 11 tháng 22, 5 ngày từ ngày 11 đến ngày 22 tháng 12. 23 là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 21 tháng 12 năm 2017, làm chết 22 người, bị thương 13 người. Thưa quý vị và các bạn, gần 30 năm đứng trên bục giảng, cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà, giáo viên trường Trung học cơ

hai mươi sáu là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày hai mươi một tháng mười hai
hai mươi bảy là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày hai mươi một tháng mười hai